Sự hoạt động trở lại của hội tụ gió trên các mực khí quyển tầng cao.
Đã khiến cho khu vực vùng núi Bắc Bộ từ chiều tối và đêm qua có mưa rông rải rác, giúp nền nhiệt giảm hẳn.
Chiều tối nay mưa sẽ tiếp tục duy trì và lan rộng ra toàn miền Bắc.
Với lượng mưa có thể lên tới 50 tám mươi mm trong hai.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ngoài ra, mưa lớn dồn dập cũng khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Do có mưa nên thời tiết dịu mát hơn hẳn với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 25 đến 33 độ.
Trái với Bắc Bộ, ở các tỉnh thành miền Trung chưa có hình thế gây mưa nên nắng nóng gay gắt vẫn tiếp diễn.
Với nhiệt độ trưa chiều mai tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận vẫn phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây vẫn có nơi nhiệt độ lên đến.

và có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Người dân cần đề phòng với khả năng cao xảy ra cháy nổ do quá tải điện hay cháy rừng tại vùng núi.
Bên cạnh đó, mức nhiệt cao kết hợp với độ ẩm thấp rất dễ gây kiệt sức, đột quỵ.
Quý vị và các bạn cần lưu ý giữ gìn sức khỏe, bổ sung đủ nước, tránh tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng trong thời gian dài.
Lùi sâu về phía nam, nắng nóng không quá gay gắt như tại khu vực Trung Bộ.
Nhưng ban ngày, thời tiết tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có nắng nhiều.
Với mức nhiệt trưa chiều là từ 30 đến 33 độ tại Tây Nguyên và 31 đến 34 độ tại khu vực Nam Bộ, có nơi cao hơn.
Về chiều muộn, hoạt động của đới gió Tây Nam mang mưa rào và rông rải rác đến cho khu vực.
Lượng mưa không quá nhiều, tuy nhiên vẫn cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như sấm sét, gió giật mạnh đi kèm trong cơn dông.
Đến với Biển Đông.
Tại cả quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều thịnh hành gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, mưa phổ biến diện vài nơi.
tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, với mức nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, tập trung về chiều tối, gió nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ.